Chuyển sang phần tin thế giới, Bộ Ngoại giao Mỹ vào ngày 2 tháng 12 tuyên bố nước này vẫn sẵn sàng gặp Nga để đàm phán về hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược New START.
Mặc dù Moscow đã cáo buộc Washington thực hiện hành vi chống Nga nên họ buộc phải rút khỏi những cuộc đàm phán vào hồi đầu tuần này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết mọi chủ đề mà Moscow đưa ra đều nằm trong chương trình nghị sự của cuộc họp Washington thất vọng trước quyết định đơn phương của Nga trong vài tháng qua.
Trước đó, các quan chức Nga-Mỹ dự kiến gặp nhau tại Ai Cập vào ngày 29 tháng 11 để thảo luận về những vấn đề xung quanh hiệp ước New START, bao gồm khả năng nối lại các hoạt động thanh sát kho vũ khí hạt nhân của nhau.
Tuy nhiên, trước đó một ngày, Nga thông báo với phía Mỹ về quyết định đơn phương hoãn cuộc họp.
Nga khẳng định Moscow tiếp tục coi New START là một công cụ quan trọng để đảm bảo khả năng dự đoán và tránh chạy đua vũ trang, đồng thời hy vọng hai bên có thể gặp nhau để thảo luận về những vấn đề này vào năm.